Tối ngày 3 tháng 2 dưới chân cầu Mỹ Thuận, xã Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Diễn ra cầu truyền hình Ánh sáng niềm tin nối với ba điểm cầu trên cả nước là Hà Nội.
Hải Phòng và Côn Đảo thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đến dự có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú, Đại tướng Lương Cường.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, cùng lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo các tỉnh thành phía Nam, cùng nhân dân tham gia.
Tại đây, ban tổ chức đã trao lưu niệm chương trình tuyên dương cấp ủy, tổ chức đảng và đảng viên tiêu biểu của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cho 35 tập thể cá nhân của các tỉnh phía Nam.
Đây là vinh dự to lớn đối với Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Vĩnh Long và khẳng định Vĩnh Long là một địa phương giàu truyền thống lịch sử.
Cách mạng, quê hương của khởi nghĩa Nam Kỳ, là nơi có vai trò lớn trong quá trình thành lập Đảng, cũng là nơi hoạt động của nhiều đồng chí lãnh đạo tiền bối của Đảng.